Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cùng đoàn công tác liên ngành đã tiến hành kiểm tra thực địa các vị trí lấn chiếm hệ thống kênh rạch có chức năng tiêu thoát nước trên địa bàn quận Bình Thạnh.
Mục đích của việc khảo sát là để tham mưu đề xuất cho Ủy ban Nhân dân thành phố đưa ra những giải pháp phù hợp nhằm khôi phục lại nguyên trạng ban đầu của hệ thống kênh rạch.
Sau buổi khảo sát thực tế và làm việc với lãnh đạo quận Bình Thạnh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Văn Khoa đề nghị giao quận thực hiện việc nạo vét kênh, vớt rác từ tháng 1 năm 2017 thay vì để cho trung tâm điều hành chống ngập nước thực hiện.
Điều này tạo thuận lợi cho quận trong việc tuyên truyền, bảo vệ, quản lý tuyến kênh.
Riêng việc ngập nước tại đường Nguyễn Hữu Cảnh do sụt lún đất trong thời gian qua, thành phố đồng ý lấy ngân sách thực hiện việc nâng đường và làm hệ thống thoát nước để giải quyết nhanh tình trạng ngập nước.
Tuy nhiên, việc nâng đường phải lấy ý kiến của người dân để không ảnh hưởng đến đời sống dân sinh.
Thời gian tới nếu xảy ra tình trạng xả rác, ngập rác, lấn chiếm kênh rạch, gây ngập nước trên địa bàn thì quận Bình Thạnh phải chịu trách nhiệm trước Ủy ban nhân dân thành phố.